Một vụ việc gây xôn xao dư luận xảy ra tại Thanh Hóa và công an đã vào cuộc.
Ngày 3 tháng 12, trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại sự việc một nữ sinh khoảng 15-16 tuổi trộm một chiếc váy ngắn ở shop quần áo trên đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa bị chủ quán bắt được quả tang.
Trong đoạn clip, nữ sinh quỳ gối xin tha thứ, nhưng một người phụ nữ liên tục lớn tiếng đe dọa, miệt thị, hành hung, thậm chí còn dùng kéo cắt tóc và cắt nội y của nữ sinh này.
Dù nữ sinh đã cố gắng dùng mũ bảo hiểm che mặt và không ngừng khóc lóc xin lỗi, nhưng một số người có mặt tại cửa hàng quần áo đó vẫn hỗ trợ chủ quán, khống chế để chủ shop cầm kéo đánh vào đầu, cắt tóc và cắt dây áo ngực của nữ sinh.
Ngay trong đêm ngày 3 tháng 12, hàng chục công an đã tiến hành khám xét cửa hàng Mai Hường. Đây là nơi xảy ra vụ việc nữ sinh ăn cắp chiếc váy ngắn bị chủ shop bắt quả tang rồi nặng tay hành hạ.
Trong suốt đêm ngày 3 tháng 12 đến rạng sáng ngày 4 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa thực hiện các công tác nghiệp vụ, khám xét, làm rõ vụ việc nữ sinh ăn cắp chiếc váy trị giá 160.000 đồng bị chủ shop bắt quả tang rồi đánh đập, cắt áo ngực lan truyền trên mạng.
Tại hiện trường, có hàng chục người mặc sắc phục công an khám xét, đồng thời tiến hành thu giữ hàng hóa bên trong shop. Trước cửa shop, ô tô tải đang chờ sẵn để bốc hàng lên xe. Rất nhiều người dân hiếu kỳ, bức xúc trước hành vi của chủ quán, cũng đứng chờ xem ở bên ngoài.
Chủ cửa hàng quần áo Mai Hường đã được công an mời lên làm việc để làm rõ hành vi đánh người, làm nhục người khác.
Theo thông tin từ người đăng tải clip trên mạng xã hội.
Dù nữ sinh đã không ngừng khóc lóc xin tha, em biết lỗi rồi chị ơi, và hứa sẽ bồi thường chiếc váy đó.
Xong, chủ shop không bỏ qua mà còn bắt nữ sinh phải đền số tiền 15 triệu đồng.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho biết.
Với diễn biến sự việc qua clip như vậy, cơ quan điều tra cần vào cuộc xác minh làm rõ và có thể sẽ khởi tố vụ án hình sự về tội làm nhục người khác.
Theo quy định tại điều 155 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Theo tiến sĩ Cường.
Diễn biến sự việc cho thấy có dấu hiệu cô gái bị phát hiện lấy một món đồ trong shop Mai Hường trị giá khoảng 160.000 đồng.
Phát hiện sự việc nên hai người phụ nữ và một người đàn ông đã chửi bới, xúc phạm cô gái, cắt tóc, cắt áo lót.
Định lột áo cô gái và ghi hình đăng tải lên mạng xã hội với những lời lẽ miệt thị, xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự nhân phẩm của cô gái.
Đây là hành vi làm nhục người khác khiến dư luận xã hội không khỏi bức xúc, phẫn nộ.
Không thể lấy một cái sai để giải quyết với một cái sai.
Pháp luật bảo vệ tài sản của công dân nhưng cũng bảo vệ danh dự nhân phẩm của con người.
Nếu hành vi của cô gái là trộm cắp tài sản với số tiền dưới 2 triệu đồng, cô gái này sẽ bị xử phạt hành chính chứ chưa đến mức bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Pháp luật nghiêm cấm hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm của người vi phạm hành chính.
Người nào phát hiện ra người khác trộm cắp tài sản của mình thì chỉ được phép bắt giữ, trình báo sự việc cho cơ quan chức năng để xử lý, không được phép tự xử như vậy.
Tiến sĩ Cường cũng cho hay.
Hành vi đánh đập, hành hạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác với bất cứ lý do gì đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào tính chất, mức độ của hành vi vi phạm, tùy thuộc vào hậu quả xảy ra mà người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Qua đoạn clip cho thấy, cô gái trẻ đã rất hoảng loạn, sợ hãi, quỳ lạy, khóc lóc van xin, nhưng những người trong shop Mai Hường vẫn không tha.
Họ đe dọa, cắt tóc, cắt áo lót, định lột áo ra quay clip, ghi hình và đăng tải lên mạng xã hội.
Nếu hành vi được cơ quan điều tra xác định là xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự nhân phẩm của cô gái.
Ảnh hưởng nặng nề đến tâm lý và sức khỏe của cô gái này.
Cơ quan điều tra có thể khởi tố vụ án hình sự về tội làm nhục người khác theo điều 155 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trường hợp hành vi của những người trong shop Mai Hường được xác định là xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự nhân phẩm của cô gái.
Có sử dụng phương tiện điện tử để thực hiện hành vi phạm tội.
Những người này sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự và phải đối mặt với mức phạt là phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Ngoài ra, người vi phạm còn phải bồi thường thiệt hại đến danh dự, nhân phẩm, uy tín đối với nạn nhân.
Bên cạnh đó, đoạn tin nhắn cho thấy có người đã đe dọa cô gái để yêu cầu đưa 15 triệu đồng hoặc 30 triệu đồng.
Nếu là thật, hành vi này cũng là hành vi vi phạm pháp luật và có dấu hiệu của tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 170 Bộ luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Bởi vậy, cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ hành vi đe dọa, uy hiếp tinh thần của người khác để chiếm đoạt tài sản.
Nếu có căn cứ cho thấy có người đã lợi dụng sai lầm của cô gái để ép buộc cô gái phải đưa tiền.
Nếu không sẽ tiếp tục làm nhục cô gái thì sẽ khởi tố vụ án hình sự về tội cưỡng đoạt tài sản.
Tiến sĩ Cường nhấn mạnh, sự việc chủ shop Mai Hường ở Thanh Hóa đánh người, làm nhục người khác là rất nghiêm trọng.
Cơ quan điều tra cần sớm vào cuộc.
Để xử lý những người vi phạm theo quy định của pháp luật.
Công an Thanh Hóa đã nhanh chóng vào cuộc xác minh, đồng thời tịch thu toàn bộ hàng hóa để làm rõ nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ hàng hóa trong cửa hàng bao gồm quần áo, giày dép được lực lượng công an kiểm đếm, niêm phong đưa lên xe tải.
Trở về trụ sở để phục vụ công tác điều tra, làm rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trên mạng xã hội, dư luận để lại rất nhiều bình luận bày tỏ sự phẫn nộ, bức xúc đối với hành động của chủ quán Mai Hường.
Ăn cắp đáng bị lên án, nhưng hành vi hạ nhục một cách bạo lực mất nhân tính cần phải khởi tố và trừng phạt.
Kinh doanh mà côn đồ, tham lam tàn ác, không có tình người, sập tiệm chỉ là sớm hay muộn thôi.
Bé gái đã sai nhưng có cần thiết để hành hạ em đến như vậy? Buồn.
Nên xử lý nghiêm hành động thiếu tình người của chủ shop.
Là con người một phút nghĩ sai lầm, làm sai trái mà ăn cắp giá trị món hàng chẳng có là bao nhiêu.
Mà lại hành hạ em gái một cách dã man, không một chút nhân từ như vậy, quá xót xa.
Chưa hẳn người chủ cửa hàng này đã tốt.
Biết rằng việc lấy cắp là một tật xấu đáng lên án, nhưng không thể vì thế mà hành hạ người ta như thế.
Một đứa trẻ 15, 16 tuổi tuy nó lớn nhưng chưa đủ.
Bất kể vì lý do gì, nhưng đối xử với một đứa trẻ như vậy là sai rồi, quá tàn nhẫn, mình cũng có con cái mà.
Bên cạnh đó, dư luận cũng bày tỏ sự hoan nghênh công an.
Thành phố Thanh Hóa đã khẩn trương vào cuộc với hy vọng sẽ xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Đối với chủ shop Mai Hường cũng như những người cùng hỗ trợ chủ shop thực hiện những hành vi hành hung đối với nữ sinh trong clip.